Với khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, trời nắng sớm nhưng không mạnh nên nhiệt độ cao từ 34 cho đến 35 độ.
Chiều và tối nay, dọc các huyện vùng núi phía Tây ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Thừa Thiên Huế có khả năng xảy ra mưa rào và dông dạng nhiệt.
Trong mưa rông cũng cần phải đề phòng đến hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Với miền Nam, gió Tây Nam có dấu hiệu bắt đầu hoạt động.
Chiều và tối nay nó sẽ gây mưa rông diện rải rác cho hầu khắp Tây Nguyên và Nam Bộ.
Làm cho nền nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên giảm còn từ 33 cho đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ hạ xuống còn từ 33 cho đến 36 độ.
Nắng nóng chỉ còn xuất hiện ở 1 phần 3 khu vực.
Sang đến ngày mai, khi gió mùa Tây Nam sẽ thực sự hoạt động.
Thì cả Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Miền Tây Nam Bộ có nơi có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nên cần phải đề phòng đến hiện tượng tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay.
Cũng có mưa rào và rông ở mức giải rác.
làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ cao về các hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

trong thời gian đến ngày mai